Tại các cơ sở kinh doanh đi kèm với hoạt động mở cửa phải có những quy định nhất định để đảm bảo an toàn chống dịch như không quá 50% chỗ ngồi và phải đảm bảo khoảng cách hoặc có vách ngăn, tấm chắn. Chủ cơ sở và nhân viên phải được tiêm 2 mũi vaccine phòng COVID-19, yêu cầu khách hàng thực hiện quét mã QR. Tuy nhiên, đối với các cửa hàng kinh doanh bia rượu và đối với nhu cầu của khách hàng.
Việc giữ khoảng cách và đảm bảo 5K như vậy thường khó đáp ứng được.
Ngoài ra, mặc dù đã kiểm soát dịch bệnh ở mức ổn định.
Nhưng dịch bệnh vẫn có thể bùng phát bất cứ lúc nào.
Và trường hợp của Bệnh viện Việt Đức là minh chứng rõ ràng cho điều đó.
Việc mở cửa đồng loạt nhiều dịch vụ dựa trên một số quy định như vậy.
Sẽ giúp Hà Nội bảo đảm mục tiêu kép.
Nhưng đặt sức khỏe tính mạng người dân là trên hết, trước hết.
Trong điều kiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Đây cũng là chỉ đạo kịp thời của thành phố Hà Nội.
Căn cứ vào nghị quyết 128 nqcp của Chính phủ.
Thưa quý vị và các bạn, việc thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Là một trong những mục tiêu và quyết sách quan trọng nhất của cả nước.
Nhằm đưa người dân trở lại cuộc sống bình thường, phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Mới đây, đảm bảo an toàn nhằm thực hiện nghị quyết 128 của chính phủ.
Bộ Y tế cũng đã ban hành hướng dẫn về chuyên môn y tế.
Theo đó, những hướng dẫn này sẽ không làm ảnh hưởng đến mục tiêu kép của chỉ đạo chính phủ.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu.
Cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.
Việc chính phủ ban hành nghị quyết 128 cho thấy sự chủ động, linh hoạt, kịp thời.
Nhằm vừa bảo vệ sức khỏe nhân dân, vừa phục hồi thúc đẩy phát triển kinh tế.
Điểm đáng chú ý trong quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín là việc phân loại cấp độ dịch làm bốn cấp.
Cấp 1 là nguy cơ thấp, bình thường mới, tương ứng với màu xanh.
Cấp hai là nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Cấp ba là nguy cơ cao, tương ứng với màu cam.
Cấp 4 là nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.
Nghị quyết đáp ứng với điều kiện thực tế hiện nay.
Trên quan điểm là chấp nhận không thể không covid, nhưng vẫn bảo đảm được phòng chống dịch hiệu quả.
Việc đánh giá nguy cơ dựa trên quy định mới.
Đó là đánh giá nguy cơ không chỉ ở trên số ca bệnh nữa, mà dựa vào cả các chỉ số như.
Phòng chống dịch bệnh, tỷ lệ tiêm chủng, khả năng đáp ứng của hệ thống điều trị, kiểm soát ca bệnh.
Dựa trên cơ sở của đánh giá, các địa phương vừa phòng chống được dịch bệnh.
Vừa triển khai các hoạt động kinh tế và bảo đảm an sinh xã hội, đời sống người dân.
Đặc biệt, tránh các hiện tượng mỗi nơi là một kiểu, gây ách tắc đi lại cũng như tốn kém nguồn lực.
Điểm đáng chú ý, quy mô đánh giá và áp dụng có thể từ tuyến xã, phường hoặc nhỏ hơn.
Ví dụ có vài ca bệnh một thôn xóm nhưng phong tỏa cả huyện chẳng hạn.
Đánh giá nguy cơ sai không chỉ ảnh hưởng đến việc thực hiện mục tiêu kép của địa phương đó.
mà còn ảnh hưởng tới cả các địa phương khác.
Không thể một xã, phường có dịch mà lại áp dụng cho cả một quận huyện, thành phố.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu nói.
Bên cạnh nghị quyết này, Chính phủ cũng giao các bộ, ngành hướng dẫn cụ thể.
Để có đầy đủ các quy định từ đánh giá nguy cơ để triển khai các hoạt động phù hợp.
Theo tình hình mới, bảo đảm thực tiễn để các địa phương thực hiện mà không phải theo chỉ thị.
Các địa phương cần có kế hoạch triển khai hiệu quả, không được làm khác dẫn đến tình trạng ngăn sông cấm chợ.
Ảnh hưởng đến mục tiêu kép.
Khi các địa phương thực hiện trái nghị quyết, phải báo cáo Thủ tướng hoặc Bộ Y tế, ông Trần Đắc Phu nhấn mạnh.
Cụ thể, Bộ Y tế đã có những hướng dẫn mới về việc xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Theo đó, việc xét nghiệm được thực hiện theo địa bàn nguy cơ và nhóm nguy cơ.
Cụ thể, xét nghiệm các trường hợp có một trong các biểu hiện triệu chứng như sốt, ho, mệt mỏi.
Đau họng, mất vị giác và khứu giác, khó thở.
Xét nghiệm tầm soát ngẫu nhiên, định kỳ do cơ quan y tế thực hiện tại các khu vực có nguy cơ cao.
Tập trung đông người như cơ sở khám chữa bệnh, chợ đầu mối, bến xe, siêu thị.
Đối với các nhóm nguy cơ, các trường hợp di chuyển nhiều nơi, tiếp xúc nhiều người.
Người lái xe.
Người chạy xe mô tô, xe chở khách, xe ôm, người giao hàng hóa, shipper.
Tại cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở kinh doanh dịch vụ, trung tâm thương mại, siêu thị, cơ quan, công sở.
Tự tổ chức xét nghiệm sars cov hai ngẫu nhiên cho người có nguy cơ lây nhiễm covid mười chín cao.
Không chỉ định xét nghiệm đối với việc đi lại của người dân.
Chỉ thực hiện xét nghiệm đối với trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Phong tỏa và các trường hợp nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ ba.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh.
Các địa phương chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ.
Với trường hợp cách ly y tế hoặc theo dõi y tế và trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ bốn.
Hoặc cách ly y tế, vùng phong tỏa, việc thực hiện xét nghiệm để xử lý ổ dịch sẽ được thực hiện.
Tùy thuộc vào các yếu tố nguy cơ, tình hình dịch bệnh và mức độ của ổ.
Dịch, địa phương quyết định đối tượng, địa bàn xét nghiệm cho phù hợp.
Thực hiện xét nghiệm theo phương pháp gộp mẫu trong trường hợp xét nghiệm tầm soát, sàng lọc, định kỳ.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, đối với người đến từ địa bàn có dịch.
Địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc vùng cách ly y tế.
Người tiếp xúc gần, tức là F1, cần thực hiện cách ly theo hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Đối với người cao tuổi, người có bệnh nền, phụ nữ mang thai.
Người dưới mười tám tuổi, trẻ em được cách ly tại nhà và có người chăm sóc cách ly cùng.
Bộ Y tế cũng đưa ra hướng dẫn về các biện pháp chuyên môn khác như tiêm vaccine covid mười chín.
Trong đó đẩy nhanh tốc độ tiêm, ưu tiên tiêm cho người từ 50 tuổi trở lên.
Người có bệnh nền, phụ nữ có thai, người lao động làm việc tại các khu, cụm công nghiệp.
Đối với công tác bảo đảm phòng chống dịch covid mười chín tại các cơ sở sản xuất kinh doanh.
Trung tâm thương mại, siêu thị, chợ, nhà hàng, quán ăn, tại các cơ sở giáo dục đào tạo.
Đối với người điều khiển phương tiện vận chuyển, thực hiện theo các hướng dẫn hiện hành của Bộ Y tế.
Bộ Giáo dục và Đào tạo, Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Công Thương.
Đối với việc tổ chức các hoạt động tập trung trong nhà, ngoài trời tại các địa bàn có dịch cấp độ hai.
Các địa phương quyết định tăng số lượng người tham gia hoặc công suất hoạt động cho trường hợp 100%
Người tham gia đã tiêm đủ liều vaccine hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín hoặc có kết quả xét nghiệm sars cov hai âm tính.
Nhiều địa phương thực hiện nới lỏng.
Dựa trên chỉ đạo của Chính phủ tại nghị quyết 128 nqcp, hiện nay đã và đang có nhiều địa phương thực hiện nới lỏng giãn cách.
Tại Đà Nẵng, ông Lê Trung Trinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng cho biết, căn cứ vào các chủ trương mới của Trung ương.
Thành phố sẽ chỉ đạo để ra soát về công tác phòng chống dịch phù hợp với thực tế.
Thành phố sẽ đề nghị được bố trí vaccine nhằm phủ 100% mũi một và tổ chức tiêm cho người từ mười hai đến mười bảy tuổi.
Ông Lương Nguyễn Minh Chiết, Phó Bí thư.
Thường trực Thành ủy thành phố Đà Nẵng đã đề nghị Ủy ban nhân dân thành phố quán triệt 6 nguyên tắc trong phòng chống dịch.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ để sớm ban hành kế hoạch phục hồi kinh tế, phát triển kinh tế xã hội.
Và đặc biệt là phân loại cấp độ dịch từ phường xã để sớm đưa thành phố trở lại trạng thái bình thường mới.
Còn tại Khánh Hòa, theo Chủ tịch Ubnd tỉnh Khánh Hòa Nguyễn Tấn Tuân, tỉnh này hiện không còn áp dụng.
Theo các chỉ thị 16, 15, 19 của Thủ tướng Chính phủ mà áp dụng theo cấp độ 4 từ tháng.
Các văn bản đã ban hành trước kia đã áp dụng phù hợp với nghị quyết mới và ở mức thấp nhất.
Trong ngày 13 tháng 10, nhiều cửa hàng ăn uống đã mở cửa trở lại.
Ngày 15 tháng 10, tỉnh Khánh Hòa sẽ tiếp tục nới lỏng khi áp dụng giai đoạn 2, đó là mở lại du lịch trong nước.
Từ ngày 18 tháng 10, học sinh trung học cơ sở, trung học phổ thông có thể đi học tại nhà trường.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian này, tình hình dịch bệnh cả nước đã có những tín hiệu đáng mừng.
Khi số ca lây nhiễm đã giảm.
Nhiều địa phương bước vào trạng thái mới, phục hồi kinh tế sản xuất.
Tuy nhiên, với biến chủng Delta ở mức độ lây lan nhanh chóng, mỗi người dân vẫn cần chủ động phòng chống COVID-19.
Cũng như thực hiện đầy đủ khuyến cáo 5K để bảo vệ sức khỏe của bản thân và gia đình.
Thông tin trên cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.